Sáng nay ngày 2 tháng 12 tại Quảng Ngãi, đoàn công tác số 3 Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do đồng chí Võ Văn Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Nội chính Trung ương.
Thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã chủ trì hội nghị công bố kế hoạch kiểm tra công tác lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Đối với công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Có liên quan đến dấu hiệu tội phạm về trật tự quản lý kinh tế, chức vụ tại tỉnh Quảng Ngãi.
Theo đó, đoàn công tác số 3 sẽ chia làm hai tổ, tiến hành kiểm tra từ ngày 1 tháng 1 năm 2016.
Đến ngày 30 tháng 9 năm 2019, đoàn công tác sẽ kiểm tra các cơ quan Sở Tài nguyên và Môi trường.
Tri cục Hải quan tỉnh, Tri cục Kiểm lâm, Công an tỉnh, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Ban tiếp công dân, Ban nội chính, Ủy ban kiểm tra tỉnh ủy, Thanh tra tỉnh, Sở Tài chính và Thành ủy Quảng Ngãi.